Theo tục lệ, 23 tháng Chạp hàng năm là ngày người dân cúng ông Công ông Táo chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Những ngày này, các loại đồ lễ như hoa quả, thực phẩm tươi sống, vàng mã, cá chép đỏ rất đa dạng.
Được bày bán nhiều tại các chợ dân sinh, phục vụ cho nhu cầu làm mâm lễ của người dân.
Ghi nhận của phóng viên tại thị trường Hà Nội.
Tại khu vực chợ Hà Đông, Hà Nội, mặc dù đã là 22 Tết.
Tuy nhiên, các mặt hàng phục vụ cúng ông Công ông Táo vẫn rất dồi dào, không có tình trạng khan hiếm hàng.
Hoa quả tươi, vàng mã hay cá chép đỏ vẫn còn với số lượng lớn.
Mức giá vừa phải, không chênh lệch với mọi năm. Từ hôm ấy đến nay là bán chậm lắm. Mọi năm thì là từ bắt đầu là từ 20, 19, 20 ấy, đã bán được nhiều rồi. Nhưng mà đến ngày hôm nay thì bán không được mấy. Còn mọi năm thì bán được nhiều lắm. Mọi năm.
Nếu như những năm trước, trong mâm lễ cúng 23 Tết thường có bộ cá chép đỏ.
Thì năm nay người dân bỏ dần tục lệ thả cá.
Vì vậy mặt hàng này có phần.
Trầm lắng hơn mọi năm, mặc dù giá thành chỉ từ 20.000 đồng đến 40.000 đồng cho một bộ cá chép nhỏ.
Nhu cầu mua sắm của người dân năm nay chủ yếu là mua hoa quả, bộ vàng mã để sắp lễ.
Tại khu vực bày bán những mặt hàng này, người dân mua bán có phần nhộn nhịp hơn.
Giá một bộ vàng mã cúng ông Công ông Táo bao gồm mũ, giày.
Giao động từ 100 đến 200 nghìn đồng tùy thuộc vào kích cỡ.
Ngoài ra, tiền vàng, thỏi vàng thần tài có giá khá rẻ, khoảng từ 30.000 đồng một vật phẩm. Không mua cá sống để mà mua về xong lại bảo quản rồi thả nó cũng phức tạp. Thứ hai là cái vấn đề là hồ ao bây
Nó cũng ô nhiễm nhiều, không mua, mua là chỉ mua cái cá giấy thôi. Đấy, để là khi hóa là hóa luôn thì cho nó bảo đảm, nó cũng là tiện lợi và bảo đảm cái môi trường. Chị mua đơn giản lắm, không mua nhiều như mọi năm đâu, không quá cầu kỳ. Ngoài những mặt hàng truyền thống, tại một số chợ, tiểu thương cũng nhập về các mặt hàng cao cấp hơn.
Như cá chép cỡ lớn với giá khoảng 200.000 đồng một con.
Hoặc bộ vàng mã loại đặc biệt với hoa văn tinh xảo và kích thước lớn hơn với giá thành lên tới 500.000 đồng một bộ.